Thưa quý vị, khâu đột phá là nội dung quan trọng mà Đại hội Đảng các cấp đều phải đề ra.
Nhằm xác định những việc quan trọng, những vấn đề mấu chốt cần làm để tạo ra sự chuyển biến có tính chất bứt phá, bước ngoặt.
Nhằm đẩy nhanh tốc độ phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, có một thực tế là đại hội nào cũng đều xác định được khâu đột phá, nhưng không phải nơi nào cũng thực hiện thành công.
Vì thế, việc thực hiện các khâu đột phá đang là điểm yếu cần phải khắc phục trong nhiệm kỳ tới.
Từ một tỉnh miền núi khó khăn, gần như không biết đến khái niệm xuất khẩu nông sản.
Vậy mà đến năm 2019, tỉnh Sơn La đã xuất khẩu nông sản sang thị trường 12 nước, trong đó có thị trường khó tính như Mỹ, Pháp, Australia, UAE, với tổng giá trị hơn 150 triệu USD.
Đó là kết quả của một quá trình kiên trì, kiên quyết thực hiện khâu đột phá là chuyển đổi cơ cấu cây trồng trong sản xuất nông nghiệp.
Chú trọng phát triển các vùng cây ăn quả chất lượng cao suốt trong hai nhiệm kỳ qua của tỉnh Sơn La.

Trồng ngô, mỗi năm người dân xã Triềng Xung thu về được khoảng 15 đến 20 triệu đồng, chưa trừ chi phí đầu vào. Từ khi chuyển đổi sang cây trồng mới, người dân đã thu được từ 200 đến 300 triệu đồng mỗi năm.
Cái nghị quyết của tỉnh từ chuyển đổi cái cây trồng kém hiệu quả sang cây ăn quả trên đất dốc là một cái nghị quyết đem lại rất hiệu quả và đi vào lòng dân. Bởi vì nó là thiết thực, nó đem lại cái hiệu quả kinh tế cao. Đây là một cái mong muốn làm giàu chính đáng của người dân và hiện nay người dân rất tích cực hưởng ứng cái phong trào chuyển đổi cây trồng. Như các hộ ở trong xã Triềng Xung này cũng đã làm ấy, thì cái mô hình cây chanh leo này nó cũng có đem lại hiệu quả hơn cái cây ngô thương phẩm. Gia đình cũng có cái hướng chuyển đổi sang cây này thì cũng mong muốn là cái kinh tế của gia đình nó phát triển hơn.
Đến nay, Sơn La có 71.152 hecta cây ăn quả, sản lượng quả đạt gần 280.000 tấn.
Kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa, phát triển nhanh nguồn nhân lực, nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao, xây dựng hệ thống kết cấu hạ tầng đồng bộ.
Nhưng cho đến nay, kết quả đạt được còn khá hạn chế. Ba khâu đột phá vẫn đang là ba điểm nghẽn.
Chúng ta nói có vẻ đúng, nhưng đi vào nội hàm chất của nó, chúng ta làm sai hoặc là làm không phù hợp.
Đó, thôi nghĩ cái vướng đầu tiên là vướng về tiêu.
tư duy không phù hợp
tư duy không phù hợp
Tư duy không dứt khoát.
Tư duy không rành mạch.
Tư duy không rõ ràng.
Tư duy thiếu hệ thống.
Ngày mà xác định ba đột phá là tôi mừng lắm.
Chú bảo ui giời đúng quá rồi.
Thế mà 10 năm nhìn lại ba đột phá.
Và sắp tới lại ba đột phá kiểu như thế này nữa.
Và tôi thấy nó cũng không rõ ràng.
Đột phá nghĩa là nó phải thực sự nó thay đổi để bứt phá lên cái tầng, cái nấc có chất lượng hơn.
Mà không phải một tầng một nấc.
Và phải nhiều tầng nhiều nấc.
Lên cái.
Và khi mình bứt phá được cái đó thì lôi kéo những thứ khác lên.
Chính vì thế, trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Vẫn tiếp tục xác định đó vẫn là ba khâu đột phá trong nhiệm kỳ tới.
Và để thực hiện được thành công, cần khắc phục hạn chế trong khâu tổ chức thực hiện.
Trở lại khâu đầu tiên đó là siết lại kỷ luật rồi.
Siết lại kỷ luật thực thi á.
Nếu mà không xếp sắp lại được cái này đó.
Thì không thể thực thi được.
Mà không thực thi được là làm sao mà đáp ứng được cái yêu cầu.
Khâu quyết định là thực hiện.
Chứ không phải nghĩ ra những cái gì ấy, nghĩ ra thì ta giỏi lắm.
Nhưng mà thực hiện thì lại không thực hiện được.
Mà muốn thực hiện được thì phải siết lại cái kỷ cương ấy.
Chứ còn cứ nói nhưng mà dưới không làm.
Trên nóng dưới lạnh thì làm sao mà bao giờ mà nó có thể thay đổi được.
Và làm thật thiết những cái chuyện thiết thực đi.